Những năm qua, trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, tình hình sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Chịu nhiều tác động tiêu cực, gây thiệt hại lớn đến ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, tỉnh Con Tum đã chủ động triển khai nhiều giải pháp giúp người nông dân chuyển đổi hàng trăm hecta cây trồng.
Thích ứng với hạn hán và sự biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt.
Ông Trần Văn Định ở thôn 6 xã Đắc La, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum cho biết.
Trước đây với 9 xào lúa nước của gia đình thường xuyên bị mất mùa do thiếu nước, hạn hán.
Từ khi chuyển đổi sang các loại cây trồng hoa màu thích nghi với hạn hán thiếu nước đã đem về thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Cái hiệu quả trước mắt nó cho thấy là ví dụ như mình làm lúa một năm mình làm được có 2 vụ thôi.
Nhưng mà nếu mà mình làm hoa màu nó thêm lên được một vụ nữa thì cái đó là cái lợi cho cái người chuyển đổi.
Còn cái kinh tế nó thì nói chung là nó cũng gấp hơn.
Nằm lúa tới từ 2 đến 3 lần.
Vụ đông xuân 2019-2020, tỉnh Con Tum cũng hướng dẫn người dân chuyển đổi hơn 252 hectare cây trồng các loại.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Con Tum đã phối hợp với các huyện, thành phố.
Xây dựng nhiều mô hình chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên địa bàn, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tỉnh đã có cái đề án mà ứng dụng phát triển nông nghiệp, ứng dụng công nghệ cao.
Nâng cao năng suất giá trị sản phẩm.
Qua giá trị gia tăng. Cái thứ hai nữa rằng là cái nữa rằng là tỉnh sẽ xem xét hỗ trợ để về cái góc độ là nhãn mác, rồi là công tác thị trường để góc độ tiêu thụ.
Hiện tỉnh Con Tum đang tích cực hình thành xây dựng các cánh đồng mẫu lớn.
Liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp và nông dân để tiêu thụ sản phẩm, phát triển bền vững vùng nguyên liệu.
Khai thác có hiệu quả tiềm năng, thế mạnh trong phát triển kinh tế nông nghiệp của địa phương thích ứng với khí hậu.